Xác định tầm quan trọng của việc kết nối, chia sẻ dữ liệu về dân cư giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Thời gian qua, Chính phủ đã ban hành nhiều chủ trương, giải pháp nhằm đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Giúp tăng cường khả năng phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc giải quyết các thủ tục hành chính liên quan đến người dân, doanh nghiệp.
Chuyển đổi số đang là xu thế không thể đảo ngược và quá trình này cần kịp thời, hiệu quả, an toàn.
Với những yêu cầu này thì công tác liên thông dữ liệu đang được thực hiện khẩn trương hơn bao giờ hết.
Đảm bảo khai thác, phát huy để dữ liệu trở thành nguồn lực, động lực phát triển trong kỷ nguyên số.
Xin mời quý vị theo dõi nội dung này ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ như thường lệ là thời lượng dành cho tiểu mục Cảnh báo số.
An toàn dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi vừa được trình ra.
Quốc hội quy định 24 thông tin của công dân sẽ được tích hợp.
Dự án luật cũng là căn cứ ứng dụng chip điện tử trên thẻ căn cước.
Đối với các lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Tích hợp ví điện tử, thanh toán không dùng tiền mặt, chứng khoán, điện nước.
Lên ứng dụng VNeID, mã QR của thẻ căn cước gắn chip.
Căn cước gắn chip giúp công dân xác thực thông tin thiết yếu trên ứng dụng VNeID.
Hoặc qua thẻ căn cước như thông tin tiêm chủng, xét nghiệm, giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Từng bước thay thế các giấy tờ của người dân.
Trong một số giao dịch theo quy định pháp luật.
Theo cơ quan chủ trì soạn thảo, cơ sở dữ liệu quốc gia sẽ được trí tuệ nhân tạo tổng hợp, phân tích, dự báo.
Để phục vụ điều hành của chính phủ, thủ tướng và hoạch định chính sách kinh tế xã hội.
Chính phủ cho biết thông tin công dân được lưu trữ đầy đủ trong bộ phận được mã hóa để đảm bảo riêng tư.
Thành lập trung tâm hỗ trợ chuyển đổi số báo chí.
Tại cuộc họp báo thường kỳ do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức tại Hà Nội chiều mùng 5 tháng 6.
Lãnh đạo Cục Báo chí đã chia sẻ thông tin về việc thành lập Trung tâm hỗ trợ chuyển đổi số báo chí.
Trung tâm hỗ trợ chuyển đổi số báo chí với bộ phận thường trực đặt tại Cục Báo chí.
Sẽ góp phần hỗ trợ các cơ quan báo chí thực hiện có hiệu quả mục tiêu chuyển đổi số đã được nêu.
Trong chiến lược chuyển đổi số báo chí đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Là đầu mối xây dựng và vận hành cổng thông tin điện tử pdt.gov.vn.
Được tích hợp công cụ phần mềm đánh giá, đo lường mức độ trưởng thành chuyển đổi số báo chí.
Nhằm phục vụ công tác đánh giá, xác định mức độ trưởng thành chuyển đổi số của các cơ quan báo chí Việt Nam.
Thưa quý vị, việc xây dựng hạ tầng, nền tảng kỹ thuật đảm bảo kết nối, liên thông, chia sẻ dữ liệu.
Giữa các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc chuyển đổi số, xây dựng chính quyền số.
Hiện nay, công tác thí điểm dịch vụ công liên thông đang được chú trọng.
Và trong giai đoạn đánh giá hoàn thiện, chuẩn bị cho việc triển khai trên toàn quốc.
Đây là một trong những nỗ lực kết nối chia sẻ dữ liệu của các cơ quan quản lý nhà nước.
Thúc đẩy đưa các tiện ích dịch vụ công phục vụ người dân.
Chỉ cần đến bộ phận một cửa thực hiện một lần.
Là người dân đã có thể giải quyết được 3 thủ tục hành chính.
Giấy khai sinh, đăng ký thường trú và cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Cho trẻ dưới 6 tuổi.
Đây là kết quả của công tác liên thông dữ liệu trong việc ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Hỗ trợ giải quyết rất nhiều thủ tục hành chính cho người dân.
Chào chị, hôm nay em xin phép mình lấy hồ sơ cho bé.
Đinh Tuấn Hoàng ạ. Em bé Đinh Tuấn Hoàng đúng không?
Em kiểm tra tài khoản của em trên cổng dịch vụ quốc gia.
Sẽ nhận được một bản khai sinh điện tử.
Phần mềm này chúng tôi mới triển khai.
Thì công dân sẽ nhận được cái kết quả khai sinh điện tử ở trên cả tài khoản của mình cộng với cả kết quả bản giấy nữa. Vâng. Kiểm tra cho chị nhé. Vâng. Đây là kết quả khai sinh bản giấy của em bé Đinh Tuấn Hoàng. Em kiểm tra thông tin nhé. Vâng, chị. Chính xác chưa em?
trên cả tài khoản của mình
Còn kết quả đăng ký nhập khẩu thì cơ quan công an đang thụ lý sẽ liên hệ với em các cái điều kiện cần thiết để hoàn thiện hồ sơ. Vâng.
Bé tôi thì mới.
đây là kết quả khai sinh bản giấy của em bé đích tuấn hoàng
Thì tôi cũng đã.
chính xác chưa
Tin trên cổng thông tin.

Khẩu. Thì bây giờ nó liên thông vào thì nó cũng giảm bớt thời gian công dân rất nhiều.
Trong thời gian triển khai từ ngày 20 tháng 11 năm 2022 đến nay.
Tại Ủy ban phường Quán Thánh, chúng tôi đã tiếp nhận và giải quyết.
Trên 50 hồ sơ đăng ký khai sinh liên thông cấp thẻ bảo hiểm.
Và đăng ký nhập khẩu cho trẻ dưới 6 tuổi.
Trong quá trình thực hiện vừa hỗ trợ công dân.
Vừa tiếp thu ý kiến của người dân.
Thì chúng tôi nhận thấy phần mềm.
Cũng như là việc các cái bước tiến hành thủ tục.
Rất là thuận tiện và người dân có thể tiếp cận được ngay.
Đối với cá nhân tôi khi thực hiện chuyên môn.
Thì chúng tôi thấy một cái tiện ích trước mắt.
Là bản thân chúng tôi đã giản tiện được cái thời gian trình ký và đóng dấu.
Bởi vì ngay khi được cấp số định danh.
Thì giấy khai sinh của trẻ bằng cái thông tin khai sinh điện tử đó.
Thì chúng tôi đã có thể trả kết quả ngay trên hệ thống.
Đã đáp ứng được cái yêu cầu một hồ sơ liên thông.
Đã được đẩy kết quả sang cho bên bảo hiểm và đăng ký nhập khẩu.
Sau khoảng từ 2 đến 3 ngày.
Là hồ sơ được hoàn thiện về vấn đề đăng ký khai sinh và cấp thẻ bảo hiểm.
Đối với hồ sơ nhập khẩu, cơ quan công an cũng thụ lý.
Và sẽ hướng dẫn người dân các cái điều kiện còn thiếu.
Hoặc đã hoàn thiện thì cũng sẽ được xử lý ngay theo quy định.
Song song với việc đó, nếu như trong gia đình có thân nhân qua đời.
Thì người dân cũng có thể đăng ký khai tử.
Song song với việc đăng ký xóa khẩu với cơ quan công an.
Và giải quyết chế độ mai táng phí tại cơ quan bảo hiểm.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Thì Hà Nội là một trong hai địa phương.
Thực hiện thí điểm hai thủ tục, nhóm thủ tục.
Liên thông về thủ tục hành chính.
Khi ban hành các cái thủ tục này.
Thì đều có các cái quy chế phối hợp.
Giữa các cơ quan để cấp cho người dân thực hiện các thủ tục này.
Được nhanh chóng và thuận lợi nhất.
Đảm bảo cái thời gian để công dân có thể có các cái những cái yêu cầu.
Những cái đề nghị của công dân được giải quyết sớm nhất.
Quá trình triển khai thực hiện hai nhóm thủ tục này.
Thì cũng gặp những cái khó khăn vướng mắc nhất định.
Cho tới thời điểm hiện tại.
Thì tôi đánh giá là cái việc liên thông.
Phối hợp giữa các cơ quan.
Giữa cơ quan tư pháp, chính quyền địa phương.
Với cơ quan công an.
Cùng với bảo hiểm xã hội.
Hiện nay là đang có những cái sự phối hợp vô cùng chặt chẽ.
Và chỉ có chặt chẽ.
Thì mới có thể cấp đăng ký khai sinh cho trẻ.
Được thuận lợi nhất.
Bên cạnh việc phát huy và duy trì sự ổn định.
Của các dịch vụ công đã triển khai.
Thì việc đưa vào thí điểm và hoàn thiện dần.
Các công tác mới.
Đã phần nào cho thấy sự nỗ lực.
Của cả hệ thống chính trị.
Từ trung ương đến địa phương.
Chuyển đổi số không phải là câu chuyện một sớm một chiều.
Mà là cả một hành trình.
Với những mục tiêu trong ngắn hạn và dài hạn.
Báo cáo tại cuộc họp tổ công tác triển khai đề án 06 tháng 5.
Các mặt công tác thực hiện đề án 06.
Tiếp tục được đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả.
Bên cạnh việc duy trì ổn định.
Các dịch vụ công thiết yếu.
Một số dịch vụ và giải pháp phát triển khác.
Được đưa vào hoạt động.
Và cho thấy những kết quả tích cực.
Ngoài ra, việc kết nối chia sẻ dữ liệu.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với các cơ sở dữ liệu khác.
Xác thực và làm sạch dữ liệu.
Tiếp tục được thực hiện có hiệu quả.
Với 11 tỉnh địa phương trên toàn quốc.
Triển khai số hóa dữ liệu hộ tịch.
Trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là kết quả.
Của những nỗ lực liên tục và không ngừng nghỉ.
Của các bộ ngành địa phương.
Trong việc phối hợp liên thông triển khai.
Và hoàn thiện các giải pháp số hóa.
Phục vụ người dân và công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Đặc biệt, việc thực hiện.
Hai nhóm dịch vụ công liên thông.
Đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi.
Và đăng ký khai tử.
Xóa đăng ký thường trú.
Trợ cấp mai táng phí.
Được chú trọng và nhấn mạnh công tác phối hợp.
Giữa các bộ ban ngành địa phương.
Nhằm đảm bảo điều kiện để triển khai.
Nhân rộng trên toàn quốc trong thời gian tới.
Thưa ông, hiện nay thì.
Hai dịch vụ liên thông.
Đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Và cấp bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi.
Và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú.
Trợ cấp mai táng phí.
Được thí điểm triển khai tại Hà Nội.
Và Hà Nam thì đang trong giai đoạn.
Triển khai như thế nào ạ?
Và công tác này thì đã phản ánh như thế nào?
Về nỗ lực liên thông dữ liệu.
Của các bộ ban ngành trong việc.
Phục vụ triển khai đề án.
Đây là hai cái thủ tục mà nằm trong cái.
Nhóm thủ tục dịch vụ công.
Mà yêu cầu phải triển khai.
Trọng điểm của đề án 06.
Hiện nay là hơn 48.000.
Ở Hà Nội và Hà Nam.
Đối với cả thủ tục thứ nhất.
Là thủ tục khai sinh đã được thực hiện.
Và đối với cả thủ tục dịch vụ công liên thông thứ hai.
Và cũng được là gần 4.
Cái dịch vụ công đấy đã được thực hiện.
Vừa qua thì.
Các bộ cũng đã phối hợp.
Triển khai các cái đoàn kiểm tra.
Rồi các đoàn giám sát liên ngành.
Để đánh giá.
Cho cái quá trình.
Triển khai thí điểm ở hai đơn vị.
Để qua tháng 7 có thể là.
Triển khai mở rộng trên toàn quốc.
Ở đây chúng ta.
Đang triển khai những dịch vụ công.
Mà nó liên quan đến rất nhiều các bộ ngành khác nhau.
Và rất nhiều cái hệ thống công nghệ thông tin khác nhau.
Một cái mà.
Vướng mắc đầu tiên.
Đó là vướng ngay từ cái quy trình.
Khi các quy trình đối với các dịch vụ công đơn lẻ.
Thì vẫn có thể thực hiện một cách.
Nhưng mà khi có sự kết hợp liên thông với nhau.
Thì chúng ta cũng cần phải.
Có những sự chuẩn hóa.
Đối với cả nội dung này.
Văn phòng Chính phủ là đơn vị chủ trì.
Cũng đã rất là tích cực phối hợp với các đơn vị.
Đặc biệt là với Bộ Công an, Bộ Tư pháp.
Ở Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Để ra được cái quy trình.
Đấy là cái khó khăn đầu tiên.
Cái khó khăn thứ hai đối với cả cái nội dung này.
Đó chính là hiện nay cái hạ tầng.
Công nghệ thông tin của các bộ ngành hiện nay cũng.
Cũng không có sự đồng bộ.
Còn rất nhiều các cái hạng mục.
Mà chúng ta mà cần phải xử lý.
Cần phải khắc phục.
Mà ngay trong quá trình triển khai thí điểm.
Chúng ta mới phát hiện ra.
Dù là các cái khâu giải quyết.
Nó có thể nằm ở giai đoạn kỹ thuật.
Hay nằm ở giai đoạn quy trình.
Thì chúng tôi vẫn phải ngồi trao đổi.
Để đánh giá kỹ.
Để đưa ra cái phương án.
Để đưa ra những cái phương án khắc phục.
Giải pháp cụ thể.
Để giải quyết ngay lập tức.
Có những thời điểm mà các bộ ban ngành.
Gần như là cả một tuần.
Phải bố trí để ngồi với nhau.
Để có đưa ra những cái hướng giải quyết.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân trong quá trình thực hiện.
Hai thủ dịch vụ công liên thông.
Ông có thể đánh giá như thế nào?
Về tình hình thực hiện đề án 06.
Trong 6 tháng đầu năm 2023.
Với những kết quả đạt được.
Và những trọng tâm triển khai.
Trong thời gian tới của công tác liên thông ạ?
chỉ trong đầu năm hai tháng hai đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Cái lượng, cái tỷ lệ dịch vụ công.
Mà thủ tục hành chính được giải quyết.
Mà đây là một trong năm cái nhóm nhiệm vụ.
Của đề án 06.
Mà đã được đẩy mạnh một cách lên cao trào.
tuy nhiên trong quá trình thực hiện
Chúng ta vẫn còn có những cái cần phải khắc phục.
Nếu mà chúng ta không đẩy mạnh ngay từ bây giờ.
Thì những cái kết quả về sau.
Chúng ta cũng sẽ không thể đạt được.
Cái nhóm thứ hai trong cái đề án.
Mà trong 6 tháng vừa qua mà đạt được.
Đó là làm việc với khối ngân hàng.
Đó là làm việc về an sinh xã hội.
Hỗ trợ cho Bộ Giáo dục.
Trong quá trình thi tuyển sinh.
Thì những cái đấy thì Bộ Công an.
Cũng chủ động mà các bộ ngành.
Như hiện nay bây giờ theo yêu cầu của Chính phủ.
Các bộ ngành cũng gần như cũng chủ động.
Để phối hợp với Bộ Công an.
Còn 6 tháng cuối năm.
Trong cái thời gian tới thì.
Chúng tôi cũng có đang định hướng là việc là.
Hiện nay với những cái mô hình như vậy.
Thì cũng sẽ đẩy mạnh.
Cái yêu cầu liên quan đến là.
Có những cái tuyên truyền khuyến khích.
Người dân mở rộng.
Rồi là xác lập những cái định danh của mình.
Để có thể tham gia vào một cái môi trường điện tử.
Môi trường số chung.
Đồng thời là khuyến khích những cái đơn vị doanh nghiệp.
Mà có thể là sử dụng định danh.
Hoặc là có những cái phương thức.
Để dùng định danh.
Của mình, dùng định danh của người dân.
Để giải quyết những cái bài toán nghiệp vụ của mình.
Thì đấy cũng là những cái tiện ích.
Mà đã đạt được cũng như là sắp tới.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh triển khai các cái mô hình như vậy.
Có thể thấy rằng công tác phối hợp.
Và liên thông dữ liệu thì bước đầu.
Đang được triển khai có hiệu quả.
Đặt nền móng vững chắc cho những nhiệm vụ.
Phát triển chính phủ số.
Và quốc gia số tiếp theo.
Và phục vụ cho yêu cầu là chuyển đổi số.
Đảm bảo chất lượng.
Một lần nữa thì xin được trân trọng cảm ơn.
Những chia sẻ của Thượng tá Nguyễn Anh Tuấn.
Cảm ơn bạn.
Đến đây chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả.
Trong chương trình Nhịp sống số tuần sau.
Trên kênh INTV.